Tại Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 phối hợp với Trung tâm ứng cứu sự cố hóa học, sinh học, phóng xạ hạt nhân.
Khu vực miền Trung thuộc binh chủng hóa học đã tổ chức lực lượng gồm 7 xe chuyên đặc dụng chủng.
Phun thuốc khử khuẩn phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại 7 trên 7 phường thuộc quận Sơn Trà.
Hơn 40 cán bộ chiến sĩ được huy động tiến hành khử khuẩn từ khu vực phường An Hải Đông, An Hải Tây.
Đến điểm cuối là Ủy ban nhân dân phường Thọ Quang.
Trước thời gian thực hiện nhiệm vụ, UBND các phường đã thông báo với bà con nhân dân trên trục đường từ 3 mét.
Thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn như là đóng cửa sổ ra vào, di chuyển các phương tiện xe cơ giới.
Tạo thuận lợi cho xe chuyên dụng làm nhiệm vụ.
Đến hơn 17 giờ chiều cùng ngày, toàn bộ khu dân cư, khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Khách sạn sử dụng cách ly tập trung ở quận Sơn Trà cơ bản đã được khử khuẩn.